Trong khi cơ chế bổ nhiệm cán bộ trẻ ở Đà Nẵng đang được sự quan tâm, đồng tình của đông đảo cán bộ.
Đảng viên thì tại Lai Châu, hàng trăm viên chức hợp đồng trong chỉ tiêu biên chế thuộc ngành y tế của tỉnh.
Chủ yếu là người trẻ đang rất lo lắng vì sự bị cắt hợp đồng và phải thi tuyển lại.
Họ đang rất mong tỉnh Lai Châu quan tâm xem xét để họ có cơ chế phù hợp.
Bảo đảm quyền lợi và sự cống hiến của mình trong nhiều năm qua.
Từ năm 2011 đến nay, Sở Nội vụ và Sở Y tế Lai Châu đã xét tuyển 260 viên chức có trình độ trung cấp trở lên.
Vào hợp đồng trong chỉ tiêu biên chế, bổ sung cho các đơn vị trong ngành y tế.
Tuy nhiên, sau kết luận thanh tra công tác nội vụ tại Sở Y tế của Sở Nội vụ Lai Châu số 1919 ngày 15 tháng 12 năm 2000.
Thì 260 viên chức này bị cắt hợp đồng và phải thi tuyển lại.
Số lao động này rất bức xúc vì cho rằng họ đã có quyết định.
Trong chỉ tiêu biên chế, hoàn thành nhiệm vụ hàng năm.
Nhưng bị cắt hợp đồng để thi lại như những người mới là bất hợp lý.
Nếu mà bắt bọn em mà thì cũng thiệt thòi cho bọn em.
Tại bọn em cũng công tác đây cũng được lâu rồi.
Mà giờ mà thi với người mới thì chắc là bọn em cũng không bằng người mới được.
Thì bây giờ mà nếu mà cho bọn em thi thì cũng là khó, cũng là một cái bất lợi cho chúng em.
Chúng em cũng vào đây cũng lâu rồi, cũng tâm tư nguyện vọng chúng em cũng muốn công tác cho đất Lai Châu.
Cho nó vững mạnh lên thôi chứ cũng không phải là cái gì cả.
Xét tuyển, hầu hết các viên chức trên đều được thông báo sẽ nhận quyết định hợp đồng trong biên chế.
Sau một năm tập sự, được xét vào biên chế.
Tuy nhiên, từ năm 2011 đến nay, 260 viên chức này đều phải ký hợp đồng lao động.
Với đơn vị sử dụng từng năm một mà vẫn chưa được xét vào biên chế.
Việc cắt hợp đồng để thi lại là rất khó khăn.
Nếu đỗ thì phải làm lại từ đầu, không đỗ sẽ thất nghiệp.
Các cháu vào hợp đồng tại đơn vị đã làm 3 4 năm rồi.
Trong quá trình làm thì cũng đã được hướng dẫn và học bổ túc ngắn hạn.
Hiện nay các cháu đã tương đối quen với các công việc hiện tại tại Trung dự phòng.
Nếu hiện nay mà tiếp những người mới thì đơn vị lại mất thời gian đào tạo.
Và lại hướng dẫn lại từ đầu, rất là lãng phí mà về là chưa quen việc.
Làm việc tại đơn vị sẽ khó khăn.
Lý giải về việc cắt hợp đồng trên, ông Nguyễn Tiến Tăng.
Giám đốc Sở Nội vụ Lai Châu cho biết.
Số lao động này chưa qua tuyển dụng theo Nghị định số 29.
ngày mười hai tháng bốn
Năm 2012 về tuyển dụng, sử dụng và quản lý viên chức.
Sở Y tế có quyết định công nhận hết thời gian tập sự.
Đối với viên chức cho những lao động hợp đồng là không đúng quy định.
Hiện tỉnh Lai Châu đang xem xét thống nhất hình thức thi tuyển.
Cho số lao động hợp đồng này.
Tuy nhiên, lãnh đạo Sở Y tế Lai Châu cho rằng.
Việc ký hợp đồng với các lao động là đúng quy định.
Vì căn cứ vào nhu cầu và chỉ tiêu biên chế được giao hàng năm của ngành.
Mặc dù nhiều lần Sở Y tế đã có văn bản đề nghị Sở Nội vụ.
Tổ chức tuyển dụng cho số viên chức hợp đồng này.
Nhưng không được thực hiện.
Việc nó hoàn thành được cái nhiệm vụ, các cái vị trí việc làm như hiện nay thì ngành cũng đã và các đơn vị sử dụng lao động này cũng đã phải thực hiện rất là nhiều cái loại hình đào tạo đối với các cái số lao động này. Đó là đào tạo ngắn hạn, thế rồi tập huấn, hàng năm ít nhất tập huấn cũng phải 2 đến 3 đợt. Thế rồi trong quá trình làm việc với nhau thì cũng phải cầm tay chỉ việc, đấy là các cái hình thức đào tạo thì mới làm được như hiện nay. Với tâm tư nguyện vọng của 260 lao động bị cắt hợp đồng.
Tỉnh Lai Châu cần cân nhắc, xem xét khi đưa ra hình thức thi tuyển.
Để đảm bảo kết quả thi phù hợp với khả năng.
Bởi nếu không thi đỗ sẽ phải nghỉ việc.
Gây lãng phí một đội ngũ y tế được cho là có kinh nghiệm chuyên môn.
Trong khi tuyển được người mới sẽ mất công sức và kinh phí đào tạo.
Chuyên môn thì chưa hẳn đã bằng được người cũ.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại